Sáng nay 30 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và đón nhận huân trường lao động hạng nhất. Cùng dự có đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Gia Khiêm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo các bộ ngành.
Ra đời trong hoàn cảnh đất nước đang có chiến tranh, cơ sở vật chất còn thiếu thốn.
Ủy ban Khoa học Nhà nước được Đảng và Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ quản lý công tác khoa học và kỹ thuật.
Theo đường lối của Đảng và Nhà nước, đưa nền khoa học và kỹ thuật Việt Nam lên trình độ tiên tiến.
Nhằm phục vụ sản xuất, dân sinh, quốc phòng, góp phần đẩy mạnh công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Ở miền Bắc và đấu tranh thực hiện thống nhất nước nhà.
Trong công cuộc đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế ngày nay.
Khoa học và công nghệ tiếp tục có những bước tiến quan trọng về mọi mặt.
Đóng góp thiết thực cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, nâng cao chất lượng đời sống nhân dân.
Và củng cố quốc phòng an ninh.
Hành lang pháp lý, cơ chế và chính sách quản lý khoa học và công nghệ được chú trọng đổi mới.
Hướng đến tiệm cận với các thông lệ và chuẩn mực quốc tế.
Tạo môi trường ngày càng thuận lợi cho hoạt động nghiên cứu và đổi mới sáng tạo.
Việt Nam liên tục tăng vượt bậc trong bảng xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu. Năm 2017 tăng 12 bậc, năm 2018 tăng 2 bậc và năm 2019 tăng tiếp 3 bậc, xếp thứ 42 trên 129 quốc gia.
Đưa Việt Nam vươn lên xếp thứ nhất trong nhóm 26 quốc gia thu nhập trung bình thấp và đứng thứ ba ASEAN.
Nhân kỷ niệm 60 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi thư chúc mừng đến các thế hệ cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động của Bộ và của ngành khoa học và công nghệ.